Tại hội trường Tỉnh ủy Tây Ninh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt lực lượng an ninh miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Chủ trì buổi gặp mặt có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an và gần 500 đại biểu, đại diện cho hơn 21.000 cán bộ lực lượng an ninh miền Nam tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước từ tỉnh Quảng Trị trở vào.
chủ trì buổi gặp mặt có đồng chí đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đại tướng lê hồng anh nguyên thư trung ương đảng tránh văn phòng trung ương đảng tránh văn phòng trung ương
An đã và đang chỉ đạo lực lượng công an nhân dân tiếp tục đổi mới toàn diện các mặt công tác, tăng cường nắm chắc tình hình, bám sát mục tiêu, chủ động tham mưu và tích cực triển khai các biện pháp công tác, bảo đảm giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trước đó, vào chiều ngày hôm qua 18 tháng 7, đồng chí Tô Lâm đã đến gặp gỡ, hỏi thăm và tặng quà 5 gia đình chính sách và cán bộ lão thành cách mạng.